Với số lượng vật chứng trong từng vụ việc được xác định là lớn nhất từ trước đến nay tại các địa phương.
Cụ thể, vào đêm qua trong quá trình tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, tổ công tác 363 công an tp Hồ Chí Minh.
Và đội cảnh sát giao thông An Sương đã phát hiện bắt giữ một xe tải nghi vấn ở khu vực quận 12.
Qua kiểm tra thì đã phát hiện khoảng 800 bánh chất bột màu trắng được bọc kín, nghi là heroin.
Cụ thể vào khoảng 20 h ngày 27 tháng 3, tổ công tác liên ngành 363 Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tuần tra ở khu vực đường Trường Chinh.
Gần ngã tư An Sương thì phát hiện một xe bán tải có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng xe kiểm tra.
Qua đó phát hiện khoảng 800 bánh chất bột màu trắng được bọc kín nghi là heroin với khối lượng gần 400 kg.
Kẻ tình nghi sau đó được đưa về công an huyện Hóc Môn.
Để điều tra. Công an tp Hồ Chí Minh đã có thông tin xác nhận vụ việc và đang cử các lực lượng liên quan mở rộng điều tra vụ án.
Trước đó vào ngày 20 tháng 3, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an cũng bắt giữ vụ vận chuyển 300 kg ma túy đá.
Tại địa bàn quận Bình Tân, tp hcm và mở rộng điều tra đường dây buôn bán hơn 1 tấn ma túy.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh những thông tin tiếp theo về vụ việc tới quý vị và các bạn.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình cũng cho biết là vừa phối hợp với Sở An ninh tỉnh Khăm Muộn Lào.
Bắt giữ 4 đối tượng người Lào, thu giữ 110 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật khác.
Đây là đường dây vận chuyển ma túy xuyên quốc gia có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Được lực lượng phòng chống ma túy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình chủ công phối hợp với các đơn vị nước bạn phát hiện bắt giữ.
Vào lúc 11 h 30 phút ngày 27 tháng 3, tại Nhuôm Ma Lạt, tỉnh Khăm Muộn, Lào, ban chuyên án đã tổ chức.
Vây bắt các đối tượng. Bị phục kích quá bất ngờ, các đối tượng liều lĩnh sử dụng vũ khí nóng chống trả quyết liệt.
Tuy nhiên, với tinh thần đấu tranh mưu trí dũng cảm, lực lượng đánh án đã bắt gọn 4 đối tượng cùng với tăng vật của vụ án.
Đây đều là các đối tượng cầm đầu đường dây vận chuyển ma túy.
Qua khám xét, lực lượng đánh án thu giữ 110 viên ma túy tổng hợp, 3 xe ô tô, 19 triệu kíp Lào cùng nhiều vật chứng khác.
Trong quá trình vây bắt thì một chiến sĩ đã bị thương và hiện đang được cấp cứu.
Còn tại Thái Bình, một số lượng ma túy tổng hợp cũng được cho là lớn nhất từ trước đến nay.
Đang được các đối tượng vận chuyển trái phép đã được công an tỉnh Thái Bình bắt giữ.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 24 tháng 3 trên quốc lộ 10 thuộc khu vực thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh phối hợp với công an thị trấn An Bài đã bắt quả tang Lê Thành Minh Thiện.
Trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước có.
Vi vận chuyển trái phép chất ma túy, khám xét trên người đối tượng và phương tiện giao thông.
Lực lượng công an thu giữ một vali có chứa 27.669 viên ma túy tổng hợp và gần 3 kg ketamin.
Điện thoại di động và 4,7 triệu đồng. Được biết, Thiện là đối tượng nghiện ma túy, không có việc làm ổn định.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Hồ Văn Mạnh, trú tại huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào sáng ngày 27 tháng 3, tổ tuần tra xử lý vi phạm giao thông thuộc đội cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai gồm có 3 đồng chí là Thiếu tá Nguyễn Xuân Toàn, Đại úy Phạm Văn Hoàn.
Và Thượng úy Nguyễn Văn Đông đang làm nhiệm vụ trên tuyến đường Nguyễn Ái Quốc.
Đoạn gần cầu Hóa An thuộc phường Quang Vinh thì phát hiện Hồ Văn Mạnh điều khiển xe máy.
Chở theo vợ là chị Ngô Thị Lam Linh, không gắn gương chiếu hậu và không có biển số.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên vừa dừng xe, Mạnh đã cãi vã với cảnh sát giao thông, la hét công an đánh người.
Rồi gọi điện cho người nhà ra để gây sức ép đối với lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau khi lời qua tiếng lại, Mạnh đã xông vào tấn công tổ công tác và dùng tay đánh vào mặt Thượng úy Đông.
Dùng cây sắt tấn công tổ cảnh sát giao thông, rất may được người thân của Mạnh ra can ngăn kịp thời.
Với sự hỗ trợ của lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Đồng Nai và công an phường Quang Vinh.
Đã không chế được Mạnh và đưa bốn người thân về trụ sở công an tiếp tục làm việc.
Tại đây thì Mạnh đã tỏ ra thái độ rất ân hận và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra.
Công an huyện Yaleo tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 11 đối tượng.
Tham gia đường dây đánh bạc quy mô lớn dưới hình thức ghi số đề qua điện thoại trên địa bàn huyện.
Trước đó vào ngày 1 tháng 1, lực lượng công an huyện Yaleo đã phát hiện bắt quả tang Vi Văn Hợp Tâm.
Ở huyện xã Iaui, huyện Yaleo có hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi số đề qua tin nhắn điện thoại di động.
Với Đàm Văn Định và Đàm Tuấn Anh với số tiền gần 40 triệu đồng.
Qua đấu tranh với ba đối tượng trên, công an huyện Yaleo đã làm rõ đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số đề, đối tượng Võ Trí và Nguyễn Hải Quân cầm đầu.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định số tiền các đối tượng sử dụng.
Vào việc chơi số đề là trên 900 triệu đồng.
Trong khi đó, tại tỉnh Nam Định, dù đã rất tinh vi lắp đặt camera giám sát canh phòng lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, một ổ nhóm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại thôn Tống Xá, xã Yên Xá, huyện Ý Yên.
Vẫn bị lực lượng công an triệt phá.
Cụ thể, vào chiều ngày 19 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định phát hiện bắt quả tang.
Hoàng Minh Hợp đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền tại nhà.
Lúc này tại nhà hợp có 16 đối tượng, tăng vật thu giữ tại chiếu bạc là hơn 65 triệu đồng.
Dụng cụ để đánh bạc cùng hai búa sắt, một thanh sắt hình trụ.
Khám xét nhà Hoàng Minh Hợp phát hiện thu giữ thêm hai đao kim loại và hơn 5 triệu đồng.
Qua sàng lọc trong số 16 đối tượng bị bắt quả tang, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nam Định.
Đang tạm giữ 10 đối tượng để tiếp tục lấy lời khai phục vụ điều tra.
Ngày 25 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 10 đối tượng về các hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Một đối tượng cầm đầu đường dây buôn lậu thuốc bắc bị truy nã về tội buôn lậu.
Theo quyết định của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, bỏ trốn sang Trung Quốc.
Vừa được công an Trung Quốc bắt giữ và trao trả cho công an Việt Nam.
Đó là Trịnh Đức Thọ, trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Giám đốc công ty cổ phần Dược Lạng Sơn.
Trước khi bỏ trốn sang Trung Quốc, Thọ cùng với một số đối tượng tại tỉnh Lạng Sơn và Bắc Ninh.
Tổ chức mua hàng từ Trung Quốc, thuê lái xe người Trung Quốc vận chuyển ra khu vực biên giới.
Để vận chuyển trái phép vào Việt Nam tiêu thụ thông qua các đường mòn lối mở biên giới.
Vào ngày 7 tháng 3, nhận được thông tin đối tượng Trịnh Đức Thọ đang lẩn trốn ở Trung Quốc.
Thông qua cơ chế phối hợp, trao đổi thông tin, ban ngành chức năng Việt Nam đã đề nghị.
Công an Trung Quốc xác minh, truy bắt Thọ và trao trả cho Việt Nam.
Ngay sau khi tiếp nhận đối tượng tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng biên phòng và công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức bàn giao Trịnh Đức Thọ.
Cho Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Một đôi vợ chồng đang trộm cắp hộp đệm trên đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Đoạn qua địa phận xã Tiên Ngoại, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Thì bị công an huyện Duy Tiên bắt quả tang.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày 25 tháng 3, tổ tuần tra công an huyện Duy Tiên.
Phối hợp với trung tâm điều hành đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Tập và Phan Viết Cường.
Trú tại huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định, đang có hành vi trộm cắp hộp đệm.
Bu lông tiêu phản quang đường cao tốc chiều Phủ Lý Hà Nội.
Thu giữ tại chỗ 50 hộp đệm. Khi phát hiện, Cường đã bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tại cơ quan công an, Tập đã khai nhận lợi dụng đêm khuya, vợ chồng đã sử dụng xe máy.
Đi trộm cắp hộp đệm về bán đồng nát.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ vợ chồng Tập Cường đã thực hiện 8 vụ trộm.
Với tổng số là 488 bộ đệm trị giá khoảng 250 triệu đồng.
Công an huyện Duy Tiên đã bắt giữ Cường tại nơi trọ ở huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Thưa quý vị, bên cạnh những nạn trộm cắp cướp giật tài sản luôn là nỗi lo lắng của nhiều người dân.
Thì vẫn còn có những hành động đẹp, những việc làm tốt, không tham vật chất.
Đang được diễn ra và nhân rộng trong cộng đồng.
Và mới đây thì tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên, câu chuyện về hai người dân trả lại túi tiền.
Bên trong có 150 triệu đồng bị bỏ quên tại quán cà phê đã khiến người dân địa phương vô cùng cảm kích.
Một lần nữa tô thêm.
Những nét đẹp đáng chân quý trong cuộc sống thường ngày.
Vào khoảng 10 giờ ngày 25 tháng 3, anh Phạm Ngọc Tú và cậu ruột là ông Phạm Khắc Hiếu.
Đều ở huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương, đang ngồi uống nước tại quán cà phê Mạnh Hùng.
Ở phố Nguyễn Trung Ngạn, thị trấn Ân Thi, huyện Ân Thi.
Thì nhìn thấy một chiếc túi xách của khách hàng ngồi uống nước cùng quán khi ra về đã để quên.
Kiểm tra chiếc túi, phát hiện bên trong có rất nhiều tiền.
Anh Tú và cậu của mình đã mang chiếc túi trên cùng toàn bộ số tiền đến công an huyện Ân Thi để trình báo.
Tôi mới chạy ra ngoài để gọi anh và anh để quên, nhưng mà anh để quên anh đi mất rồi.
Tôi có báo lại với chủ quán, tôi bảo chủ quán là tôi mang lên cơ quan giao nộp.
Khi mang lên Hà Nội thì tôi bàn giao lại cho cơ quan có thẩm quyền để mong là trao trả lại người bị mất.
Ngay sau khi tiếp nhận trình báo, công an huyện Ân Thi đã kiểm tra, xác định bên trong túi có 150 triệu đồng.
Một chứng minh nhân dân mang tên Trần Huy Yên sinh năm 1981.
trú tại xã Tân Phúc, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên và một giấy lĩnh tiền tại ngân hàng.
Công an huyện Ân Thi đã nhanh chóng tiến hành xác minh và xác định số tài sản trên là của anh Trần Huy Yên.
Ngày 26 tháng 3, Công an huyện Ân Thi đã tổ chức trao trả tài sản cho anh Yên.

Tấm lòng và hành động đẹp của anh Phạm Ngọc Tú và ông Phạm Khắc Hiếu.
Một lần nữa khiến chúng ta phải cảm kích, phải suy nghĩ để sống tốt hơn, đẹp hơn.
Cùng xây dựng một cộng đồng xã hội văn minh.
Tại Hà Nội lại xảy ra cháy lớn.
Vào tối qua, thì một ngọn lửa lớn đã bất ngờ phát ra từ một cửa hàng ăn uống.
Trên đường Đê La Thành, Hà Nội khiến cho nhiều người dân hoảng loạn.
Theo ghi nhận thì vào lúc 20 giờ, tại cửa hàng kinh doanh đồ ăn cạnh địa chỉ 255 đường Đê La Thành.
Xảy ra vụ hỏa hoạn lớn.
Ban đầu chỉ là đốm lửa nhỏ, song do cửa hàng này đóng cửa.
Nên lửa đã lan rộng, bao trùm cả cửa hàng, khiến công tác cứu hỏa gặp nhiều khó khăn.
Được sự hỗ trợ của người dân cùng việc lực lượng cứu hỏa nhanh chóng có mặt.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, để làm mát khu vực xảy ra cháy, lực lượng chức năng vẫn phong tỏa hiện trường.
Đồng thời di tản đồ đạc trong cửa hàng tránh cháy lan.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Lê Thị Oanh sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xóm 1 xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Và đối tượng Hoàng Văn Tiến, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại tổ 4A khu 2, phường Bắc Sơn.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Trung, sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ 22 phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Về tội giết người do vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069.
sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.